Xã Tơ Tung, huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai có 14 dân tộc anh em cùng sinh sống với hơn 1.300 hộ, 6.000 khẩu, trong đó có hơn 40% dân số là người Ba Na.
Đến nay thì xã đã hoàn thành 17 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Trong đó thì tiêu chí số 4 về điện hoàn thành sớm nhất trở thành đòn bẩy thúc đẩy các tiêu chí nông thôn mới còn lại và đồng thời góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xác định được tầm quan trọng của việc đầu tư phát triển lưới điện phục vụ đời sống phát triển kinh tế địa phương.
Những năm qua, Điện lực Ca Bang đã phối hợp với chính quyền địa phương khảo sát và từng bước đầu tư hệ thống lưới điện hoàn chỉnh.
Đến nay, điện lực Ca Bang đang quản lý bán điện trực tiếp cho các hộ dân, các cơ sở sản xuất kinh doanh, các cơ quan sự nghiệp gồm hơn 17.000 khách hàng với 319 km đường dây trung áp, tổng công suất 22 MW.
Bên cạnh đó, Điện lực Ca Bang thường xuyên thực hiện công tác an sinh xã hội, đặc biệt là hỗ trợ xây dựng hai nhà tình nghĩa, giúp 8 hộ nghèo ở xã Tơ Tung sửa chữa nhà cửa, đồng thời hướng dẫn các hộ tăng cường sản xuất và tìm thêm việc làm để tăng thu nhập.
Tất cả điều đó đã giúp bốn hộ đều thoát nghèo thành công và bền vững.